các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xe máy vào làn ô tô trên quốc lộ 51, hai bà cháu tử vong thương tâm. Hải Phòng xác minh nguyên nhân sự cố ngập phang khỏa ra đảo Cát Bà.
Kể câu chuyện vùng cao bằng sắc màu văn hóa của đồng bào dân tộc.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin, còn bây giờ xin mời quý vị cùng theo dõi phần thông tin chi tiết.
Thưa quý vị, mới đây lực lượng chức năng vừa phát hiện trục vớt một nạn nhân nam tử vong dưới hồ đá làng.
Đại học Quốc gia Tp Hcm. Tại hiện trường, nạn nhân vẫn còn đeo chiếc ba lô, bên trong có cục đá nặng.
Đến tối ngày 26 tháng 5, các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Dị An vẫn đang phối hợp với công an tỉnh Bình Dương.
Và các đơn vị liên quan khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ phát hiện một người tử vong dưới hồ đá.
Thuộc khuôn viên làng Đại học Quốc gia Tp hcm, phường Đông Hòa, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Theo đó, chiều cùng ngày, một số sinh viên đang vui chơi chụp ảnh tại khu vực hồ đá thì phát hiện mùi hôi thối nồng nặc.
Chạy tới kiểm tra, họ phát hiện một nam giới tử vong. Nạn nhân có dấu hiệu phân hủy nổi trên mặt hồ.
Nhận được tin báo, các đơn vị chức năng nhanh chóng có mặt trục vớt thi thể nạn nhân.
Tại hiện trường, nạn nhân mặc quần áo thể thao, mặc áo khoác hai màu đen và đỏ.
Đáng chú ý, thi thể có đeo một chiếc ba lô, bên trong chiếc ba lô có cục đá lớn và rất nặng.
Thời điểm trục vớt nạn nhân lên bờ, cơ quan chức năng chưa phát hiện giấy tờ tùy thân của nạn nhân.
Hiện các đơn vị nghiệp vụ đã vào cuộc xác minh danh tính nạn nhân để phục vụ công tác điều tra.
Vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra Công an quận Tây Hồ, Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Trang, sinh năm 1988, trú tại huyện Đoan Hùng, Phú Thọ vì hành vi môi giới mại dâm.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 20 tháng 5 năm 2024, tổ công tác công an phường Bưởi.
Phối hợp cùng với đội cảnh sát hình sự quận Tây Hồ tiến hành kiểm tra hành chính một nhà nghỉ trên địa bàn phường Bưởi.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác phát hiện hai đôi nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán sắc đẹp.
Quá trình xác minh, tổ công tác xác định.
Trong hai đôi nam nữ nói trên, tại một phòng có Nguyễn Thị Trang, trực tiếp là đối tượng thực hiện hành vi bán sắc đẹp.
Phòng còn lại là đối tượng được Trang môi giới đến để bán hoa.
Tổ công tác đã lập biên bản và đưa các đối tượng về trụ sở tiếp tục làm rõ.
Công an quận Tây Hồ đang tiếp tục hoàn thiện hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Mới đây trên quốc lộ 51, một nam thanh niên chạy xe máy chở hai bà cháu chạy vào làn ô tô.
Thì xảy ra va chạm với xe đầu kéo.
Vụ việc khiến hai bà cháu tử vong tại chỗ.
Chi tiết vụ việc sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị ngay sau đây.
Thông tin ban đầu, khoảng 14 h 45 phút ngày 26 tháng 5.
Xe đầu kéo biển số 49H 033XX kéo theo rơ móc biển số 49RM 001XX.
Do ông Nguyễn Thành Thực, 54 tuổi, ngụ tại Đắk Nông điều khiển.
chạy trên quốc lộ 51 hướng từ Biên Hòa đi Vũng Tàu.
Khi đến km 02+ 600, đoạn thuộc phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Thì xảy ra va chạm với xe máy biển số 67N1 637XX do anh Nguyễn Thanh Tuấn quê An Giang điều khiển.
Sau xe, anh Tuấn chở theo hai người gồm bà Lê Thị Năm, sinh năm 1967, ngụ tại Đồng Nai.
Và cháu NLN sinh năm 2000.
và cháu nln sinh năm hai nghìn hai mươi một ngụ tại đồng nai
Sau cú va chạm, bà Năm và cháu N ngã xuống đường tử vong tại chỗ.
Anh Tuấn bị thương được đưa đi cấp cứu.
Tại hiện trường, xe máy và hai nạn nhân nằm trong làn đường ô tô.
Đoạn đường này cũng có biển báo cấm xe máy đi vào làn này và chia làn bằng giải phân cách cứng.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng thành phố Biên Hòa đã đến hiện trường điều tiết, phân luồng giao thông.
Đồng thời, phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức khám nghiệm, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
vừa tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Ca Chính, sinh năm 2008, ngụ tại xã Liên Đầm, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Kadrong Figas dưới 16 tuổi và Caboy dưới 16 tuổi, cùng ngụ tại xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm.
Jơ Lương Kha Việt, sinh năm 2006, ngụ tại xã Ca Đơn, huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Để điều tra hành vi cướp tài sản.
Ca Chính và Joran Caviet bị bắt tạm giam 3 tháng.
Cadron Figas và Caboy được người thân bảo lãnh tại ngoại do chưa đủ 16 tuổi.
Theo kết quả điều tra ban đầu, ngày 19 tháng 5, hai em gồm THD sinh năm 2008.
Và NTQ sinh năm 2011 cùng ngụ tại thành phố Bảo Lộc hẹn nhau lên núi chụp ảnh săn mây.
Khi cả hai đến chân núi Đại Bình, thôn 16 xã Lộc Thành.
Thì bất ngờ bị bốn thanh thiếu niên chặn đường, dùng hung khí đe dọa để chấn lột.
Hai nạn nhân lo sợ nên phải đưa điện thoại và tiền.
Nhóm thanh thiếu niên lấy tài sản rồi nhanh chóng bỏ đi.
Nhận được tin báo, công an huyện Bảo Lộc lập tức vào cuộc điều tra.
Và xác định ca chính, ca Drong Figat, ca Boy và Dương Lương Ca Việt có liên quan nên mời làm việc.
Các đối tượng khai nhận vì muốn có tiền tiêu xài nên bàn bạc với nhau.
Chuẩn bị hung khí và đón đường những người muốn lên núi Đại Bình săn mây chụp hình nhằm cướp tài sản.
Sáng ngày 26 tháng 5, trường Trung học phổ thông Kim Liên.
Tổ chức lễ đón nhận trường đạt chuẩn quốc gia mức độ 2 và gặp mặt 45 năm thành lập trường.
Tại buổi lễ, thầy Nguyễn Văn Dũng lên phát biểu.
Các đại biểu học sinh và các thế hệ học sinh cũ của trường.
Nghe bài phát biểu của thầy chia sẻ về một thời xây dựng nhà trường.
Lúc còn thiếu thốn, đồng cam cộng khổ, đoàn kết vì sự nghiệp giáo dục rất xúc động, rưng rưng.
Khi thầy đang phát biểu thì bất ngờ thầy ngã gục xuống.
Mọi người chạy lên sơ cứu, buổi lễ tạm dừng và đưa thầy đi bệnh viện cấp cứu.
Mặc dù được các y bác sĩ, các thế hệ học sinh tận tình cứu chữa, nhưng thầy đã không qua khỏi.
Nguyên nhân được xác định ban đầu, nghi thầy Nguyễn Văn Dũng bị đột quỵ lúc đang phát biểu.
Khoảng 10 giờ 30 phút ngày 26 tháng 5, trong lúc công nhân đang hốt dọn khoảng 80 mét khối đất đá bị sạt lở.
Trong hầm đường sắt Chí Thạnh bị sạt lở vào ngày 21 tháng 5.
Thì một lượng lớn đất đá bất ngờ tiếp tục sạt xuống tại.
Lở trước đó. Lượng đất đá sạt xuống, bịt kín một đoạn đường hầm kéo mũi khoan, làm nghiêng bệ đặt máy khoan từ trên đỉnh hầm.
Sự cố khiến mọi nỗ lực phấn đấu thông hầm trong ngày 26 tháng 5 của đơn vị thi công buộc phải rời lại.
Sau sự cố, tổ công tác khắc phục sự cố hầm đường sắt Trí Thạnh đã trực tiếp khảo sát khu vực sạt lở.
Thảo luận phương án tối ưu để khắc phục.
Ngành đường sắt, Ban Quản lý Dự án 85 và Bộ Giao thông Vận tải đang tìm giải pháp phù hợp hơn để khắc phục các điểm sạt lở.
Chính sách thu phí kẹt xe nhằm giảm giao thông cá nhân được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đưa vào đồ án điều chỉnh quy hoạch chung Thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2040, tầm nhìn đến năm 2060.
Thông tin trên ngay lập tức nhận được sự quan tâm của nhiều người dân tp hcm.
Không ít chủ phương tiện cho rằng chính sách này chưa hợp lý và còn nhiều bất cập.
Năm 2010, Thành phố Hồ Chí Minh từng chấp thuận đề xuất nhà đầu tư dự án thu phí ô tô vào khu trung tâm.
Tuy nhiên, dự án sau đó bị ngưng.
Do gặp nhiều ý kiến phản đối của chuyên gia, dư luận.
Năm 2020, việc thu phí ô tô vào trung tâm được đưa vào đề án tăng cường vận tải hành khách công cộng.
Kết hợp kiểm soát sử dụng phương tiện cơ giới cá nhân.
Đề án này đã được Hội đồng Nhân dân tp Hcm thông qua chủ trương năm 2021.
Một năm sau, có nhà đầu tư đề xuất đầu tư hệ thống thu phí xây dựng bao quanh quận 1 và quận 3.
Tuy nhiên, đề xuất này đến nay chưa được Ủy ban nhân dân tp Hcm chấp thuận.
Tiến sĩ Trần Quang Thắng, Viện trưởng Viện Kinh tế và Quản lý Tp hcm cho biết.
Đề xuất thu phí kẹt xe được thực hiện có thể bổ sung nguồn thu cho ngân sách nhà nước.
Để phát triển hạ tầng giao thông đường bộ, giao thông công cộng.
Từ đó có thể thúc đẩy người dân chuyển sang sử dụng phương tiện công cộng.
Hoặc chia sẻ xe, giảm ồn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường.
Cũng theo ông Thắng, vấn đề tác động xã hội và pháp lý cũng cần được nghiên cứu chặt chẽ hơn.
Nhằm tạo thuận lợi cho việc triển khai.
Cần xem xét áp dụng cách thức nào để đảm bảo hiệu quả và sự công bằng.
Việc thu phí này làm tăng gánh nặng cho người lao động chạy xe dịch vụ.
Người dân sẽ phải trả thêm chi phí khi sử dụng xe cá nhân trong khu vực thu phí.
Điều này có thể ảnh hưởng đến ngân sách, tiện ích cá nhân.
Việc áp dụng chính sách thu phí kẹt xe cần phải được cân nhắc kỹ lưỡng.
Đồng thuận với cộng đồng, đảm bảo tính công bằng.
Ông Thắng cho hay, bên cạnh đó còn có một số giải pháp giảm ùn tắc giao thông khác.
Cần được sớm triển khai như.
Mở rộng đường, nâng cấp hạ tầng giao thông bằng việc xây dựng bãi đỗ xe, bến tàu, ga tàu.
Tổ chức làn đường riêng cho những xe thuộc đối tượng ưu tiên.
Điều chỉnh chu kỳ tín hiệu đèn giao thông hợp lý.
Đẩy mạnh tuần tra, kiểm soát trật tự vỉa hè và lòng đường trên các tuyến phố chính.
Giảm dần phụ thuộc quá nhiều vào đường bộ.
Bằng cách nâng cao thị phần vận tải đường sắt, đường thủy nội địa, hàng hải, hàng không.
Phát triển hệ thống vận tải công cộng trong đô thị và liên tỉnh.
Liên quan đến việc ủng hộ nạn nhân trong vụ cháy ở Trung Kính, Hà Nội.
Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, phường Trung Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội.
Đã thống nhất với Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường tiếp nhận của các tổ chức, cơ quan, đơn vị cá nhân.
Ủng hộ và chia sẻ trong vụ hỏa hoạn.
Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận Cầu Giấy.
Về việc tiếp tục hỗ trợ các nạn nhân bị thiệt hại trong vụ hỏa hoạn tại phường Trung Hòa.
Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phường Trung Hòa.
Đã thống nhất với Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường tiếp nhận các tổ chức, cơ quan đơn vị, cá nhân ủng hộ.
Và chia sẻ trong vụ hỏa hoạn tại số nhà 1, hẻm 31, ngách 98, ngõ 43 đường Trung Kính.
Theo đó, việc hỗ trợ được thực hiện với các hình thức sau.
Tổ chức phân công trong Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phường.
Trực tiếp tiếp nhận sự ủng hộ tại trụ sở Ủy ban nhân dân phường.
Tiếp nhận thông qua số tài khoản, tên chủ tài khoản.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phường Trung Hòa.
Số tài khoản 1400 2060 37136, ngân hàng Agribank.
Nội dung chuyển khoản hỗ trợ các nạn nhân trong vụ hỏa hoạn tại phường Trung Hòa.
Mọi sự ủng hộ của các cá nhân, cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp, nhà hảo tâm.
Và phương án hỗ trợ sẽ được thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Đảm bảo công bằng, công khai, đúng mục đích, đúng đối tượng.
Trước đó vào hồi h 40 phút ngày 24 tháng 5.
Ủy ban nhân dân phường, công an phường Trung Hòa.
Nhận được thông tin báo cháy từ công dân.
Vụ cháy xảy ra tại số nhà địa chỉ số 1, ngõ 43 trên 98 trên.
31, phố Trung Kính, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Sau khi nhận được thông tin, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường.
Chỉ đạo lực lượng công an phường, đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phường.
Đội dân phòng phòng cháy chữa cháy cơ sở lập tức có mặt tại địa điểm có cháy.
Sử dụng các phương tiện chữa cháy của điểm chữa cháy công cộng.
và các hộ gia đình xung quanh để xử lý đám cháy.
Tại hiện trường ngôi nhà, người dân xung quanh cùng chủ nhà.
đã phá cửa sổ tầng 2 nhà hai tầng để thoát ra ngoài bốn người.
Ngôi nhà xảy ra cháy là nhà ở gia đình, cho thuê để ở và sửa chữa xe điện.
Ngôi nhà cách mặt phố Trung Kính khoảng 200 mét.
Nhà được xây dựng với diện tích khoảng 150 m hai.
trên tổng diện tích khu đất xây dựng là 205 m hai.
Phần diện tích còn lại khoảng 55 m hai là sân trống bố trí để xe máy, xe đạp, xe đạp điện.
Ngôi nhà đã được trang bị bình chữa cháy, được bố trí tại sân.
Và hành lang của các tầng nhà.
Đến giờ 52 phút, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số 2.
Phòng pc bảy đã đến và ngay lập tức tiếp cận đầu ngách 43 trên 98 trên 31 phố Trung Kính.
Để triển khai lực lượng phương tiện theo ngõ tiếp cận đến ngôi nhà xảy ra cháy.
H 55 phút, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tiếp cận hiện trường.
Tại thời điểm này, đám cháy đã cháy rụi các phương tiện xe máy, xe đạp, xe đạp điện.
để tại khu vực sân.
Phần khung thép, mái tôn che phần sân trước đã sập đổ.
Đám cháy cháy lan và phát triển mạnh theo cả trục dọc từ tầng 1 lên tầng 2, tầng 3.
và theo trục ngang các gian phòng ở tại tầng một.
Tại thời điểm này, đám cháy đang phát sinh rất nhiều khói, khí độc.
Bao trùm toàn bộ tung mái, cầu thang bộ và hành lang các tầng nhà.
Khoảng 1 giờ 5 phút, xe chữa cháy thuộc đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 2.
Phòng pc 7, công an quận Cầu Giấy đến hiện trường.
Đến 1 giờ 26 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
và tiếp tục tổ chức tìm kiếm người bị nạn.
vụ cháy ra mười bốn người tử vong
Liên quan đến sự cố ngập khoang phà ra đảo Cát Bà tối 26 tháng 5.
Công ty cổ phần đảm bảo giao thông đường thủy Hải Phòng.
Thông tin chính thức về sự cố phà 2735 tại bến phà Đồng Bài.
Theo đó, hồi 11 h 30 phút ngày 26 tháng 5, tại bến phà Đồng Bài.
Xảy ra sự cố phà HP 2735 bị nước tràn gây ngập khoang mũi phà.
Tại thời điểm xảy ra sự cố, trên phà không có người và phương tiện.
Phà được di chuyển ra khỏi khu vực bến để đưa về nơi khắc phục sự cố.
Khi xảy ra sự cố, công ty cổ phần đảm bảo giao thông đường thủy.
Báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố, Sở Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân huyện Cát Hải.
Và thông báo cảng vụ hàng hải Hải Phòng và các đơn vị liên quan.
Đồng thời, thực hiện các giải pháp đảm bảo an toàn về môi trường và phòng chống cháy nổ.
Giả soát kiểm tra các phương tiện còn lại, đảm bảo an toàn vận chuyển hành khách.
Hiện tại, việc vận chuyển hành khách bằng phà ra đảo Cát Bà và ngược lại vẫn được duy trì bảo đảm.
Đối với phà HP 2735 gặp sự cố, công ty đang tiến hành xác định nguyên nhân.
và xử lý sự cố để sớm đưa phương tiện vào hoạt động.
Được biết, ngoài phà HP 2735, bến Đồng Bài còn có 7 phà khác vẫn đang hoạt động bình thường.
Vận chuyển hành khách từ 5 giờ đến 19 giờ 30 phút.
Mới đây trên địa bàn thị xã Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Đã liên tiếp xảy ra hai vụ tai nạn lao động thương tâm, cướp đi mạng sống của hai người.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, chiều 26 tháng 5, đại diện lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Phước.
Đã thành lập đoàn điều tra cấp tỉnh để làm rõ nguyên nhân hai vụ tai nạn lao động nói trên.
Trước đó vào chiều tối ngày 25 tháng 5, chị Võ Thị Ngọc Anh, 39 tuổi, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Công nhân làm việc tại khu vực buồng sấy, công ty Leisure Super Power, khu công nghiệp Becamex Bình Dương.
Địa chỉ phường Minh Thành, thị xã Trơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Đứng trên cẳng xe nâng do một nam công nhân điều khiển để sửa ống hơi của lò sấy.
Trong lúc chị Ngọc Anh đang sửa thì cửa lò sấy mở, chèn nữ công nhân vào khung ngang trên cửa.
Mặc dù sau đó các công nhân đã tăng nguồn hơi, hạ cửa xuống, nhưng do vết thương quá nặng, chị Anh đã tử vong.
Trước đó chiều ngày 23 tháng 5, anh Nguyễn Văn Lưu, 38 tuổi, quê ở Hà Tĩnh.
Công nhân công ty sản xuất ván ép, địa chỉ phường Hưng Long, thị xã Trơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Đang đưa một bao bột mì đổ vào máy trộn thì bất ngờ bị cần quay của máy trộn cuốn cả người vào bên trong gây chấn thương nặng.
Đến rạng sáng ngày 26 tháng 5, anh Lưu đã tử vong.
Ngay sau khi nhận được tin báo, đoàn điều tra tai nạn lao động cấp tỉnh do Chánh thanh tra Sở Lao động Thương binh và Xã hội làm trưởng đoàn.
Cùng đại diện Liên đoàn Lao động, Sở Y tế và các đơn vị có liên quan đã có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với cơ quan công an, viện kiểm sát tiến hành thu thập dấu vết, chứng cứ, tài liệu có liên quan.
Cũng như thông tin từ những người biết sự việc. Hiện cả hai vụ việc vẫn đang được điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ tai nạn lao động thương tâm xảy ra tại một công ty ván ép ở Bình Phước làm một công nhân tử vong.
Chiều ngày 26 tháng 5, người thân của nạn nhân Nguyễn Văn Lưu, sinh năm 1986, quê Hà Tĩnh cho biết.
Gia đình vừa đưa thi thể anh về an táng tại quê nhà ở huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Một người thân cho hay, anh chị em họ hàng đã đưa thi thể của anh Lưu từ Bình Dương về Hà Tĩnh.
Lúc 12 giờ trưa ngày 26 tháng 5 bằng xe cứu thương. Dự kiến ngày 27 tháng 5 sẽ về tới nhà để chuẩn bị hậu sự.
Anh Lưu là nạn nhân trong vụ tai nạn lao động xảy ra vào chiều ngày 23 tháng 5.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Azu Golden, phường Hưng Long, thị xã Trơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Khi bị máy trộn keo cuốn tử vong.
Sau gần 3 ngày được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương, anh đã tử vong do thương tích nặng.
Chị Lan, em dâu nạn nhân cho hay, anh Lưu và vợ thuê trọ ở thị xã Chơn Thành để làm công nhân.
Vợ chồng anh có ba người con, trong đó hai con gái lớn 10 tuổi và 8 tuổi, con trai út 4 tuổi.
Do vợ chồng phải đi làm công ty cả ngày, hoàn cảnh gia đình lại khó khăn.
Nên không có tiền gửi con nhỏ, phải nhờ hàng xóm trông coi giúp vài năm nay.
Chị Lan cho biết thêm, anh Lưu là con thứ năm trong gia đình có 7 người con.
Ở quê anh còn có mẹ già hơn 80 tuổi. Cách đây 2 năm, cha của anh đã qua đời do sức yếu.
Mới đây, khi công ty Aju Golden bắt đầu hoạt động, anh Lưu xin vào làm công nhân và được bố trí làm việc ở bộ phận trộn keo.
Tính đến thời điểm bị nạn, anh Lưu mới làm được 9 ngày, chưa kịp nhận lương và làm các giấy tờ khác liên quan đến hợp đồng lao động.
Theo lời kể của người thân, trong thời gian anh Lưu được cấp cứu tại bệnh viện, đại diện công ty có tới thăm hỏi, chia sẻ với gia đình.
Vị đại diện này cho biết, anh Lưu là công nhân làm việc chăm chỉ, có trách nhiệm, anh cũng có tay nghề về cơ khí.
Giám đốc công ty dự định hết tháng sẽ chuyển qua bộ phận khác để anh phát huy tay nghề.
Tuy nhiên, khi chưa kịp bố trí thì anh đã gặp tai nạn thương tâm.
Do hoàn cảnh gia đình khó khăn, người thân phải kêu gọi sự giúp đỡ của các mạnh thường quân, những tấm lòng hảo tâm để lo hậu sự.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị xã Chơn Thành cho biết, ngay sau khi nhận được tin báo cáo về vụ tai nạn lao động xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Aju Golden.
Ủy ban nhân dân thị xã đã chỉ đạo cơ quan công an khẩn trương phối hợp với các cơ quan chức năng điều tra, xác định rõ nguyên nhân, cũng như việc chấp hành quy định về an toàn lao động của doanh nghiệp.
Qua báo cáo, công ty trách nhiệm hữu hạn Aju Golden mới được cấp phép ngày 26 tháng 1 năm 2024, ngành nghề đăng ký hoạt động chính là sản xuất gỗ dán, gỗ lạng, ván ép và ván mỏng khác.
Doanh nghiệp này do ông Vòng Trôi Tình, sinh năm 1985, ngụ tại Đồng Nai làm giám đốc.
Qua kiểm tra ban đầu, cơ quan chức năng nhận định.
Công ty này có dấu hiệu vi phạm quy định về an toàn lao động.
Chiều 26 tháng 5, lễ khai mạc triển lãm tranh câu chuyện vùng cao đã diễn ra tại nhà triển lãm mỹ thuật 16 Ngô Quyền, Hà Nội.
Triển lãm do võ sư họa sĩ Hướng Tâm Đường, Nguyễn Trí Hướng và họa sĩ Trần Nguyên Thế phối hợp tổ chức.
Triển lãm trưng bày gần 50 tác phẩm mỹ thuật là lời tự sự được hai họa sĩ kể bằng ngôn ngữ hội họa, qua chất liệu sơn dầu và acrylic.
Mỗi bức tranh là một câu chuyện, một góc nhìn về cuộc sống bình dị của người dân vùng cao, phản ánh chân thực cuộc sống sinh hoạt đời thường.
Những phong tục tập quán và chân dung những con người vùng cao mộc mạc, thật thà, chất phác, dung dị mà gần gũi thân quen.
Qua những gam màu rực rỡ, những nét vẽ uyển chuyển, hai họa sĩ đã thổi hồn vào từng tác phẩm của mình.
Khiến cho người xem như được hòa mình vào thiên nhiên và không gian sắc màu văn hóa của đồng bào các dân tộc vùng núi phía Bắc.
Đó là chân dung những người phụ nữ trong bộ trang phục truyền thống rực rỡ sắc màu của dân tộc mình như Thiếu phụ Dao, Lô Gang, Phút thảnh thơi, Giấc mơ trên lưng, Phút trầm tư, Chuyện đầu năm, Cô phù dâu người Dao.
Là những tác phẩm thể hiện phong tục tập quán, mang đậm nét văn hóa truyền thống của đồng bào dân tộc như đám cưới người Dao, lễ cấp sắc, lễ cầu mùa.
Đó là những cảnh sắc mộc mạc, đơn sơ nhưng rất đỗi thân quen của vùng miền núi phía Bắc như.
Tác phẩm Nhà trên núi, Nắng chiều trên bản, Tia nắng ban mai, Mùa hoa cải, Đường cày trên nương đá, Làng Lô Lô Chải.
Hay đơn giản là những góc nhỏ yên bình trong ngôi nhà của đồng bào qua series ba tranh, Bếp hồng, Trước hiên nhà, Bên khung dệt.
Bà Mai Thị Ngọc Anh, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Mỹ thuật Việt Nam chia sẻ.
Triển lãm trưng bày các tác phẩm của hai nghệ sĩ có tay nghề, tâm huyết và có tình yêu sâu sắc với văn hóa dân tộc.
Các bức tranh đều vẽ về cảnh sắc miền núi phía Bắc, về sinh hoạt văn hóa của đồng bào dân tộc.
Giúp công chúng hiểu và cảm nhận sâu sắc hơn về nét độc đáo của văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Họa sĩ Hướng Tâm Đường chia sẻ.
Triển lãm câu chuyện vùng cao được tổ chức với mong muốn.
Giới thiệu tới công chúng yêu nghệ thuật hội họa, khán giả thủ đô và bạn bè trong nước quốc tế.
Nhiều hơn về bản sắc văn hóa truyền thống, phong tục tập quán tốt đẹp còn được gìn giữ của đồng bào các dân tộc thiểu số ở vùng núi phía Bắc nói chung.
Đặc biệt là vùng đồng bào người Mông, vùng núi cao nguyên đá Hà Giang, đồng bào người Dao huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang.
Triển lãm Câu chuyện vùng cao là sự gặp gỡ của hai tâm hồn đồng điệu cảm xúc.
Họ từng là những người thầy giáo vùng cao, họ yêu văn hóa, yêu con người vùng cao.
Cả tuổi thanh xuân của họ đã gắn bó với mảnh đất và con người vùng cao.
Triển lãm là lời tri ân đặc biệt mà hai họa sĩ, hai người thầy giáo gửi tới đồng bào vùng cao yêu thương.
Võ sư họa sĩ Hướng Tâm Đường, Nguyễn Trí Hướng, hội viên Hội Mỹ thuật tỉnh Bắc Giang.
Ông từng là giáo viên dạy học, hiện đang công tác tại Phòng Văn hóa và Thông tin huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang.
Ông cũng tham gia nhiều cuộc thi triển lãm tỉnh và triển lãm khu vực Tây Bắc, Việt Bắc.
Họa sĩ Trần Nguyên Thế, hội viên Hội Mỹ thuật Việt Nam.
Từng là giáo viên dạy học ở Hà Giang, hiện đang sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ông đã tổ chức nhiều triển lãm nhóm, triển lãm cá nhân tại Hà Nội, Hà Giang, Thành phố Hồ Chí Minh.
Từng tham gia nhiều triển lãm tranh khu vực Tây Bắc, Việt Bắc, triển lãm tranh khu vực Thành phố Hồ Chí Minh.
Còn tại lễ khai mạc, câu lạc bộ văn nghệ đồng bào người Dao ở bản Nà Hin, xã Vân Sơn và bản Mậu, thị trấn Tây Yên Tử.
Đã trình diễn trích đoạn lễ cấp sắc của dân tộc Giao tới công chúng trong và ngoài nước.
Triển lãm câu chuyện vùng cao mở cửa đón khách đến hết ngày bốn tháng 6.
Những thông tin này cũng đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.